Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày hôm nay 23 tháng 4,
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Bên cạnh đó, Việt Nam chỉ còn 44 ca mắc COVID-19 đang được điều trị tại 7 cơ sở y tế.
Trong số 268 ca mắc COVID-19 tại 28 tỉnh thành phố đã được ghi nhận, có 160 người từ nước ngoài.
Và 108 người lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong ngày 23 tháng 4, đã có một bệnh nhân số 206 đang điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, Việt Nam đã chữa khỏi cho 224 trên 268 người, chiếm 84% số người mắc COVID-19.
94 bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại bảy cơ sở y tế.
Đã có 12 ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với virus SARS cov hai.
Ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với virus sars cov hai.